Có những khó khăn nhưng mà anh em sẽ đồng hành và chiến đấu hết mình để đảm bảo cái chất lượng sản phẩm tốt nhất có thể. Ngoài việc tổ chức thi công 3 ca 4 kíp với thời gian làm việc mỗi ngày từ 7 giờ đến 23 giờ.
Liên danh các nhà thầu trong nước và quốc tế đang tăng cường máy móc, trang thiết bị để đảm bảo.
Tiến độ thi công. Đối với công trình đường cất hạ cánh, đường lăn, đến nay tổng khối lượng đào.
Đất đạt hơn 6,7 triệu mét khối và đắp đất hơn 5,4 triệu mét khối. Hệ thống giao thông kết nối tuyến.
Số 1, về cơ bản công tác giải phóng mặt bằng đã hoàn tất, thông tuyến, trở thành đường công vụ chính.
Phục vụ thi công nhà ga hành khách sân bay Long Thành. Riêng đối với hạng mục nhà ga hành khách.
Được xem là trái tim của sân bay Long Thành. Đến thời điểm hiện tại, thiết kế hình hoa sen đã lộ diện.
Chúng tôi đang tích cực đẩy mạnh thi công với hơn 2.000 kỹ sư công nhân cùng hàng trăm máy móc.
Trang thiết bị trên công trường làm việc ngày đêm. Like steel factories Công tác thi công đào đất,
Các đầu cọc đổ bê tông đài móng cọc nhà ga hành khách đã hoàn thành 100%. Danh nhà thầu chúng tôi sẽ quyết tâm là đem hết các tinh thần và trách nhiệm cũng như là kinh nghiệm và huy động hết cái nhân sự, máy móc thiết bị cũng như tài chính để triển khai thi công gói thầu, là cam kết là đảm bảo là đúng tiến độ, đạt chất lượng cao nhất.
Với gần 4.000 kỹ sư và công nhân trong nước, quốc tế, cùng gần 2.000 máy móc.
Phương tiện, trang thiết bị thi công các gói thầu chính. Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
ACV đã chỉ đạo các nhà thầu tập trung toàn lực.
Để thi công. Các đơn vị nhà thầu và đặc biệt là các anh chị em công nhân, kỹ sư cũng có những cái tình cảm.
Đối với cái công trình trọng điểm này và có sự quyết tâm và đặc biệt trong cái thời điểm sắp tới.
Cũng là trong cái dịp lễ Tết thì chủ đầu tư cùng nhà thầu và cũng đã có những hình thức để động viên.
Người lao động quyết tâm bám trên công trường và vẫn thực hiện việc thi công xuyên Tết.
Để đảm bảo cái tiến độ của một cái dự án trọng điểm quốc gia.
Với tinh thần tập trung cao độ.
Không khí hối hả của cán bộ, người lao động trên công trường, chủ đầu tư cho biết sẽ quyết tâm.
Cùng các nhà thầu, nhà tư vấn đưa dự án về đích đúng tiến độ. Dự kiến năm 2026 sẽ đưa vào hoạt động.
Với công suất 100 triệu hành khách, 5 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Đến đây chúng.